Là công ty trách nhiệm hữu hạn với nhiều người góp vốn, ông Đỗ Tịnh chỉ góp một phần.
Theo bà Thanh, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, làm lãnh đạo, bản thân chắc chắn có sai.
Về tư cách đại biểu Quốc hội, bà Phan Thị Mỹ Thanh cho biết, cá nhân luôn chấp hành là một vị đại biểu Quốc hội.
Làm hết trách nhiệm của mình để đi tiếp xúc và lắng nghe ý kiến của cử tri.
Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Hôm nay, đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại phường 8 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Tại buổi tiếp xúc cử tri phường 8 thành phố Đà Lạt đã kiến nghị một số nội dung liên quan vấn đề quy hoạch treo.
Tại khu vực dân cư đường Trần Nhân Tông, chế độ chính sách đối với cán bộ cấp thôn, tổ dân phố.
Vấn đề ô nhiễm nguồn nước khu vực Đan Kia, Suối Vàng.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Trương Thị Mai đã tiếp thu, giải trình những vấn đề cử tri quan tâm.
Đồng chí cũng đã thông tin thêm với cử tri về tình hình kinh tế xã hội của đất nước.
Đồng thời ghi nhận những ý kiến kiến nghị của cử tri và hứa sẽ tổng hợp trình Quốc hội.
Và các cơ quan chức năng liên quan xem xét, giải quyết trong thời gian sớm nhất.
Kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 dự kiến khai mạc vào ngày 21 tháng 5 tại Hà Nội.
Diện mạo thủ đô đã thay đổi mạnh mẽ.
Sau 10 năm mở rộng địa giới hành chính, đó là ý kiến được nhiều đại biểu đưa ra tại hội thảo.
Tham gia ý kiến vào báo cáo tổng kết 10 năm triển khai nghị quyết số 15 của Quốc hội.
Về điều chỉnh địa giới hành chính của thành phố Hà Nội tổ chức vào sáng nay, ngày 2 tháng 5.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đánh giá việc mở rộng địa giới hành chính đã tạo nhiều thuận lợi cho thủ đô.
Sau mười năm mở rộng địa giới hành chính, tốc độ phát triển kinh tế của Hà Nội ổn định ở mức cao.
Khu vực nông thôn có nhiều thay đổi.
Văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, an ninh trật tự thủ đô được giữ vững.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng thẳng thắn chỉ rõ một số tồn tại như việc hình thành nhiều khu đô thị.
Nhưng chưa có khu đô thị nào đồng bộ, góp phần giải tỏa gánh đỡ cho nội đô.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Yêu cầu cơ quan soạn thảo báo cáo cần thể hiện rõ những thuận lợi, khó khăn.
Thách thức cả trước mắt và lâu dài của thành phố Hà Nội.
Báo cáo cần khẳng định mục tiêu xây dựng và bảo vệ thủ đô với vai trò là đầu não chính trị.
Kinh tế xã hội, đó là coi trọng phát triển văn hóa, xây dựng trung tâm khởi nghiệp.
Phát triển kinh tế tập trung cơ cấu ngành dịch vụ, đưa du lịch trở thành ngành mũi nhọn.
Xây dựng thành phố thông minh, xây dựng chính quyền tinh gọn, hiệu quả.
Hơn 4 tháng đầu năm 2018, tổng lượng khách tham quan du lịch Đà Nẵng đạt gần 2 triệu lượt.
Riêng trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Có hơn 355.000 lượt du khách, tăng 14% so với cùng kỳ năm ngoái.
Lượng khách tăng nhờ các đơn vị kinh doanh du lịch có nhiều chương trình quảng bá khuyến mại hấp dẫn.
Ngay từ đầu năm. Cùng với đó, kỳ nghỉ lễ trùng với ngày khai mạc lễ hội pháo hoa quốc tế DIFF năm hai nghìn.
Nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc như khai mạc du lịch biển, âm nhạc đường phố.
Không gian sắp đặt cũng được chuẩn bị công phu, đáp ứng nhu cầu vui chơi của du khách.
Các hoạt động lưu trú lữ hành đều tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng doanh thu du lịch ước đạt 5.800 tỷ đồng, đạt 26% kế hoạch năm.
Trong dịp nghỉ lễ kỷ niệm 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Lượng du khách đến tham quan, lưu trú tại các điểm du lịch tại tỉnh Quảng Nam tăng cao.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, có gần 190.000 lượt du khách tham quan.
Lưu trú tăng 80% so với dịp nghỉ lễ năm ngoái.
Theo lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Quảng Nam nhận định.
Lượng du khách tăng cao do các yếu tố như nghỉ dài ngày, thời tiết đẹp.
Ngoài ra năm nay còn có nhiều lễ hội diễn ra tại miền Trung.
Như lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng, Festival Huế.
Khiến du khách hai đầu đất nước đổ về Quảng Nam đông hơn.
Còn tại Đà Lạt, dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Lượng du khách đến tham quan nghỉ dưỡng tại Đà Lạt, Lâm Đồng hơn 110.000 lượt.
Tăng 4,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó lượng khách quốc tế khoảng 6 lượt.
Tăng 9,1% so với cùng kỳ năm 2017.
Dịp này địa phương tổ chức nhiều hoạt động sự kiện phục vụ du khách.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, bảo đảm an toàn cho du khách.
Các điểm du lịch đã đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất, bổ sung dịch vụ.
Nhiều doanh nghiệp lữ hành đã xây dựng một số chương trình City Tour.
Tham quan các làng hoa, vườn dâu, du lịch nông nghiệp, phục vụ du khách và người dân địa phương.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế và các tổ chức liên quan đã tổ chức họp báo.
Giới thiệu triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam lần thứ 25 năm 2015.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức đã giới thiệu những hoạt động quan trọng sẽ được diễn ra.
Trong quy mô triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam năm nay.
Bên cạnh những hoạt động đã được tổ chức thường niên trong những năm qua.
Như phổ biến kiến thức về nhóm bệnh không lây nhiễm, điển hình là tim mạch, huyết áp.
Tiểu đường hay những hoạt động trải nghiệm tư vấn về thiết bị y tế.
Dược phẩm mới từ nhiều công ty thiết bị y tế, công ty dược trong và ngoài nước.
Thì năm nay triển lãm còn có một số điểm mới như tổ chức hội thảo chuyên đề về những thay đổi.
Trong chương trình tiêm chủng vaccine từ năm 2018 và phổ biến tầm quan trọng của y tế cơ sở.
Trong chăm sóc, bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Với sự quy tụ của gần 550 gian hàng đến từ 450 đơn vị trong và ngoài nước tham dự.
Triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược Việt Nam lần thứ 25 năm 2018 hứa hẹn sẽ là cơ hội lớn.
Để giới chuyên môn, doanh nghiệp cũng như người tiêu dùng có thể trao đổi.
Tiếp cận được nhiều tiến bộ mới về y khoa trên thế giới.
Triển lãm ảnh nghệ thuật Việt Nam được tổ chức định kỳ 2 năm một lần, là dịp để tập hợp lực lượng.
Sáng tác nhiếp ảnh trong cả nước, giới thiệu đến công chúng và trong nước và quốc tế.
Các tác phẩm nhiếp ảnh nghệ thuật.

Tổng kết và đánh giá thành quả lao động sáng tạo nghệ thuật của giới nhiếp ảnh Việt Nam.
Thông qua triển lãm để khuyến khích các nghệ sĩ sáng tạo nhiều tác phẩm mới.
Có giá trị về nội dung và nghệ thuật, phục vụ đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân.
Năm nay với chủ đề Hạ Long Quảng Ninh góc nhìn mới sẽ góp phần tạo nên các sự kiện văn hóa nghệ thuật.
Cho năm du lịch quốc gia 2018 Hạ Long Quảng Ninh và kỷ niệm 55 năm ngày thành lập tỉnh Quảng Ninh.
Cơ cấu giải thưởng sẽ bao gồm hai huy chương vàng.
Bốn huy chương bạc, 6 huy chương đồng và 10 giải khuyến khích.
Ảnh dự thi sẽ gửi trực tiếp tại trang web anhnghetuatvietnam2018com.
Ban tổ chức bắt đầu nhận ảnh từ ngày hôm nay đến hết ngày 31 tháng 7 năm 2015.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, tình trạng buôn bán thuốc nổ đang có những diễn biến phức tạp.
Các đối tượng thường manh động chống trả lại sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Hầu hết các vụ vận chuyển thuốc nổ chủ yếu bán cho ngư dân.
Để đánh bắt thủy sản hoặc là khai thác đất đá trái phép.
Đây là đối tượng Trần Hải Tuấn ở thôn Lê Xá, xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
vừa bị lực lượng công an bắt giữ trong lúc đang vận chuyển 84 kg vật liệu nổ.
Đào trúng một quả bom. Đó. Sau khi lấy quả bom lên thì cũng đem đi tháo và lấy thuốc.
Tôi cảm nhận thấy là việc làm của mình sai trái, cũng biết là nguy hiểm.
Bom thì nổ thì ai ni lông thì chết nhiều rồi, nhưng mà có cái lòng ham tiền rồi là cái túng thiếu thì ham tiền thì cũng làm liều rồi thôi.
Cái thủ đoạn phạm tội của tội phạm là nó ngày càng tinh vi, liều lĩnh.
Cái tội phạm vận chuyển mua bán trái phép vật liệu nổ hiện nay đa số là thuốc bom.
Hiện tại là chủ yếu được sử dụng vào cái mục đích là đánh cá biển.
Cho nên là khi khai thác hoặc là mua bán được thì các đối tượng thường là tìm các cái đầu mối thu gom.
Để mà đưa ra biển để bắt cá.
Chỉ trong thời gian 3 tháng đầu năm nay, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã phát hiện bắt giữ và khởi tố 5 vụ, 6 bị can, thu giữ hơn 560 kg vật liệu nổ.
Điều đáng nói là tình trạng vận chuyển thuốc nổ trái phép đang diễn ra nóng bỏng, phức tạp.
Thời gian tới thì đơn vị sẽ có cái kế hoạch tuần tra mật độ dày đặc hơn, nhiều hơn.
Đặc biệt là vào mùa từ tháng 4 đến tháng 8, đó là cái mùa của thuốc nổ.
Công tác tuyên truyền là đặt lên hàng đầu.
Công tác tuyên truyền thì sẽ cô lập được cái số đối tượng này.
Và thực tế là họ đã báo cho đồn nhiều tin rất chính xác liên quan đến cái đối tượng sử dụng thuốc nổ.
Sử dụng chất nổ trong khai thác đánh bắt hải sản trên biển hay phục vụ mục đích khai thác đất đá gây mất an toàn.
Hủy hoại môi trường và làm cạn kiệt nguồn lợi thủy sản.
Các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Trị cần có các giải pháp ngăn chặn hiệu quả.
Để không còn xảy ra tình trạng buôn bán vật liệu nổ đang ngày càng diễn ra phức tạp như hiện nay.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Trung Quốc ủng hộ thành lập cơ chế hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.

Trung Quốc ủng hộ việc thành lập một cơ chế hòa bình giữa Hàn Quốc và Triều Tiên.
Đồng thời cam kết đóng một vai trò trong tiến trình này.
Đây là tuyên bố được Bộ Ngoại giao Trung Quốc đưa ra trong bối cảnh Bộ trưởng Ngoại giao Vương Nghị.
Đang có chuyến thăm tới Bình Nhưỡng để thảo luận về kết quả cuộc gặp thượng đỉnh liên triều vừa qua.
Cũng như là cuộc gặp Mỹ Triều sắp tới.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Trung Quốc nêu rõ, Trung Quốc luôn ủng hộ hòa bình và an ninh trên bán đảo Triều Tiên.
Hệ thống đình chiến tạm thời nên được thay thế bằng một cơ chế hòa bình vĩnh viễn trên bán đảo này.
Thông qua đối thoại và đàm phán, đồng thời cho biết Bắc Kinh sẽ tiếp tục đóng vai trò của mình.
Trong việc xây dựng một hệ thống hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Tuyên bố cũng nhắc lại đề xuất của Bắc Kinh về việc kêu gọi ngừng các cuộc tập trận quân sự Mỹ-Hàn.
Và Triều Tiên ngừng thử vũ khí hạt nhân.
Ngoài ra, Bộ Ngoại giao Trung Quốc nhấn mạnh phi hạt nhân hóa và thành lập một cơ chế hòa bình.
Nên được theo đuổi cùng một lúc để có được sự ổn định vĩnh viễn trên bán đảo Triều Tiên và khu vực lân cận.
Trong bối cảnh chỉ còn 10 ngày nữa là tới hạn chót mà Mỹ đặt ra cho các quốc gia châu Âu.
Về việc sửa đổi thỏa thuận hạt nhân Iran, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã tái khẳng định cam kết của ông.
Đối với việc duy trì thỏa thuận hạt nhân Iran.
Tuy nhiên, ông Macron cũng cho rằng thỏa thuận này vẫn cần được bổ sung một số điều khoản quan trọng.
phát biểu tại cuộc họp báo chí
Tại cuộc họp báo chung với Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull, Tổng thống Macron cho biết.
Ông không biết liệu Tổng thống Mỹ Donald Trump có tuân thủ thỏa thuận hạt nhân được Iran ký kết vào năm 2015 hay không.
Ông cho biết đã đề xuất với Tổng thống Trump ý tưởng về một thỏa thuận hạt nhân Iran mở rộng hơn.
Và đã nhận được phản ứng rất tích cực.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Pháp cũng thừa nhận thỏa thuận hạt nhân hiện tại là chưa đủ.
Và đang thúc đẩy các cuộc đàm phán quốc tế về một thỏa thuận rộng hơn.
Ông Macron cho rằng cần phải bổ sung thêm ba vấn đề vào thỏa thuận, bao gồm.
Động hạt nhân của Iran sau năm 2025, kiểm soát và giám sát tốt hơn hoạt động đạn đạo của chính quyền Iran.
Và kiềm chế hoạt động của Iran trong khu vực, đặc biệt là tại Iraq, Syri, Liban và Yemen.
Tuần trước, Tổng thống Macron và Thủ tướng Đức Angela Merkel đã tới Washington.
Để cố gắng thuyết phục Tổng thống Trump không rút Mỹ khỏi thỏa thuận hạt nhân trước thời hạn 12 tháng 5.
Song chưa nhận được câu trả lời rõ ràng của ông chủ Nhà Trắng về vấn đề này.
Trong khi đó, Maroc vừa tuyên bố cắt đứt quan hệ ngoại giao với Iran.
Với cáo buộc là chính quyền Tehran có can dự đến việc vận chuyển vũ khí từ nhóm vũ trang Helona ở Liban.
Cho nhóm mặt trời Polisario ở quốc gia Bắc Phi này.
Theo Bộ Ngoại giao Maroc, một chuyến hàng vũ khí đầu tiên đã được gửi đến cho nhóm mặt trận Polisario.
Thông qua một nhân tố bí mật tại đại sứ quán Iran và đang có bằng chứng không thể chối cãi.
Tuyên bố khẳng định việc Maroc đóng cửa đại sứ quán nước này tại Tehran.
Đồng thời trục xuất đại sứ Iran tại Rabat về nước.
Là hành động đáp trả cho sự can dự của Tehran thông qua Hezbollah.
Trước đó, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã ủng hộ một nghị quyết kêu gọi chính quyền Maroc.
Và nhóm mặt trận Polisario chuẩn bị hòa đàm để giải quyết tranh chấp hàng thập kỷ qua.
Đồng thời gia hạn 6 tháng đối với phái bộ có sứ mệnh giám sát thỏa thuận ngừng bắn.
Ở Tây Sahara có từ năm 1991 đến nay.
Lần đầu tiên kể từ năm 1998, chi tiêu quân sự của Nga đã giảm mạnh trong năm 2017.
Nguyên nhân của việc cắt giảm này là do.
Một loạt lệnh trừng phạt kinh tế của các nước phương Tây nhằm vào Nga.
Báo cáo của Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm RIPI nêu rõ.
Dù thấp hơn 20% so với năm 2016, chi tiêu quân sự của Nga trong năm 2017 ở mức 66,3 tỷ đô la.
Theo đó, Nga vẫn ưu tiên việc hiện đại hóa quân đội.
Song ngân sách quốc phòng của nước này đã bị hạn chế do các vấn đề kinh tế trải dài từ năm 2014.
Trước đó, Nga vẫn cố gắng duy trì ngân sách quốc phòng.
Với việc cắt giảm ngân sách ở những lĩnh vực như cơ sở hạ tầng và giáo dục.
Nhưng năm 2017 là lần đầu tiên.
Moscow không có lựa chọn nào khác ngoài việc thắt lưng buộc bụng trong lĩnh vực quân sự.
Cũng theo báo cáo này, tính chung trên toàn cầu.
Mỹ vẫn là quốc gia chi quân sự nhiều nhất thế giới với 610 tỷ đô la.
Nhiều hơn tổng chi cho quân sự của bảy quốc gia đứng tiếp theo là Trung Quốc.
Ả Rập Xê Út, Nga, Ấn Độ, Pháp, Anh và Nhật Bản cộng lại.
Ô nhiễm không khí.
Khiến 7 triệu người thiệt mạng mỗi năm.
Hầu hết là tại những quốc gia nghèo ở châu Á và châu Phi.
Ngoài ra, 9 trên 10 người dân trên trái đất đang phải hít thở trong bầu không khí ô nhiễm.
Đây là kết quả thống kê mới nhất về tình hình ô nhiễm không khí toàn cầu.
Vừa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố mới đây.
Theo báo cáo mới nhất của WHO.
Khoảng 1/4 số ca tử vong do các bệnh về tim mạch, đột quỵ và ung thư phổi.
Có thể quy nguyên nhân cho ô nhiễm không khí.
Con số này là không đổi trong những năm qua.
Trong bối cảnh ô nhiễm môi trường bên ngoài vẫn ở mức cao.
Còn ô nhiễm môi trường ở bên trong trở nên tồi tệ hơn.
Báo cáo cũng cho hay, người dân ở nhiều nước vẫn đang tiếp tục nấu ăn bằng dầu hỏa.
Thay vì các loại nhiên liệu sạch hơn như ga hay là điện.
Theo WHO, phụ nữ và trẻ em là đối tượng chịu ảnh hưởng lớn nhất.
Hiện WHO đang lên kế hoạch tổ chức một hội nghị đầu tiên trên thế giới.
Về ô nhiễm môi trường và sức khỏe vào cuối tháng 10.
Để thúc đẩy sự thay đổi trong cách hành động ở cấp toàn cầu.
Nhằm ngăn chặn tình trạng ô nhiễm không khí.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.